Còn tại Trung Quốc, Thế vận hội mùa đông Bắc Kinh sẽ bắt đầu vào ngày 4 tháng 2.
Nên các nhà chức trách Trung Quốc đang nỗ lực kiểm soát không để dịch Covid-19 bùng lên ở các thành phố lớn.
Tuy nhiên, với sự xuất hiện các ca mắc mới, Bắc Kinh đang phải triển khai xét nghiệm cho 2 triệu dân của một quận.
Tại Bắc Kinh, nhà chức trách đang tăng cường kiểm soát dịch COVID-19 sau khi số ca nhiễm tăng lên gần đây.
Trùng với đợt cao điểm đi lại trên toàn quốc trước Tết Nguyên đán.
Người dân Bắc Kinh nếu mua thuốc hạ sốt hiện được yêu cầu làm xét nghiệm virus.
Ngày 24 tháng 1, nhà chức trách cho biết họ sẽ khởi động một đợt xét nghiệm diện rộng thứ hai.
Ở một quận có 2 triệu dân ở Bắc Kinh do xuất hiện ca Covid-19 ở đây.
Các ca nhiễm liên quan tới ổ dịch này hiện đã lan ra tỉnh Sơn Đông.
Chính quyền kêu gọi người dân Bắc Kinh không rời khỏi thành phố nếu không thật sự cần thiết.
Trong khi đó, theo hãng tin AFP.
Nhà chức trách đã bắt đầu gỡ bỏ một số hạn chế ở Tây An từ tuần trước.
Sau khi số ca nhiễm giảm chỉ còn vài ca mỗi ngày.
Với thông báo mới trong ngày 24 tháng 1.
Những người dân có hồ sơ y tế sạch sẽ được phép rời thành phố.
Giao thông công cộng và hoạt động kinh tế được khôi phục hoạt động trở lại hoàn toàn.
Vì Tây An hiện là vùng rủi ro thấp với Covid-19.
Có một quận của Tây An là tiếp tục bị phong tỏa.
Với người đến Tây An, họ sẽ phải có giấy xét nghiệm âm tính với virus corona.
Riêng người dân ở các địa phương có dịch không được đến Tây An.
Theo hãng tin AFP, 13 triệu dân của Tây An đã phải ở nhà kể từ ngày 22 tháng 12 năm 2021.
Sau khi thành phố ghi nhận một cụm dịch covid mười chín.
Đến nay, tổng số ca nhiễm được ghi nhận ở đây là hơn 2.100 trường hợp.
Quý vị và các bạn thân mến, trước thềm năm mới.
Tổng giám đốc Tổ chức Y tế Thế giới WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus.
Đã kêu gọi các nước hợp tác cùng nhau.
Để chấm dứt giai đoạn nghiêm trọng của đại dịch COVID-19.
Đồng thời nhấn mạnh rằng các nước đã có sẵn tất cả công cụ để thực hiện mục tiêu đó.
Phát biểu tại cuộc họp báo cùng Bộ trưởng Phát triển của Đức Svenja Schulze.
Giám đốc Ghebreyesus nhấn mạnh.
Hiện đại dịch Covid-19 đã bước sang năm thứ ba và chúng ta đang ở một thời điểm quan trọng.
Chúng ta phải làm việc cùng nhau để chấm dứt giai đoạn cấp tính của đại dịch này.
Chúng ta không thể để Covid-19 tiếp tục kéo dài dai dẳng, cũng như không thể.
Tiếp diễn vòng luẩn quẩn giữa sự lo sợ và thái độ phớt lờ.
Người đứng đầu WHO cũng thông báo Đức đã trở thành nhà tài trợ lớn nhất cho tổ chức này.
Trong lịch sử, Mỹ từng là quốc gia có đóng góp tài chính hàng đầu cho WHO.
Trong số gần 200 quốc gia thành viên trực thuộc.
Trước thềm năm mới 2022, Tổng giám đốc WHO đã lạc quan đánh giá.
Giai đoạn tồi tệ nhất của đại dịch có thể chấm dứt vào năm 2025.
Ông cho rằng.
Việc thoát khỏi cuộc khủng hoảng này sẽ phụ thuộc một phần vào việc thế giới tuân thủ nghị quyết năm mới.
Theo đó, tiêm phòng cho 70% dân số tất cả các quốc gia từ nay cho đến hết tháng 7 năm 2021.
Ngoài ra, một lần nữa ông khẳng định chấm dứt bất bình đẳng trong tiếp cận dịch vụ y tế.
Vẫn là chìa khóa để chấm dứt đại dịch.
Theo số liệu của trang thống kê Worldometers.info, kể từ khi bùng dịch COVID-19 đến nay.
Tại 222 quốc gia và vùng lãnh thổ trên thế giới đã ghi nhận tổng cộng.
Ca mắc, trong đó có 5.615.101 ca tử vong.
Trong 2 năm vừa qua, nhiều biến thể của chủng virus ban đầu SARS-CoV-2 đã xuất hiện.
Trong đó có hai biến thể đáng lo ngại là Delta và Omicron.
Cùng 10 biến thể đang được theo dõi như alpha, beta, gamma.
Thưa quý vị và các bạn, trong lịch sử chưa từng có loại vaccine nào được điều chế và phát triển nhanh như loại vaccine ngừa Covid-19.
Đến hiện tại, đã có 23 loại vaccine khác nhau được cấp giấy phép sử dụng trên khắp thế giới.
Và hàng trăm loại vaccine ngừa COVID-19 khác đang được nghiên cứu phát triển.
Những thành tựu này có thể khiến cho chúng ta tin tưởng vào một tương lai tốt đẹp.
Dịch bệnh chắc chắn sẽ bị đẩy lùi.
Những thông tin mới nhất liên quan đến tình hình dịch bệnh COVID-19 trên cả nước sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Trên kênh báo Sức khỏe và Đời sống.
Hy vọng quý vị và các bạn quan tâm theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại.